Hàng giả vẫn đang là mối đe dọa tiềm tàng và ngày càng tăng.
Gây ảnh hưởng đến quyền sở hữu trí tuệ của thương hiệu và người tiêu dùng.
Sẽ ra sao khi những mặt hàng giả từ thuốc chữa bệnh, thực phẩm chức năng hay phân bón?
Tác hại tới sức khỏe và thiệt hại là không thể đo đếm.
Có thể thấy, động lực để các đối tượng sản xuất hàng giả tung ra thị trường là vì hám lợi.
Tại Hà Nội, gần 1.000 hộp thực phẩm chức năng dạng viên sủi này được làm giả.
Đang đưa ra thị trường tiêu thụ thì bị công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ.
Dù có bao bì nhãn mát giống với hàng thật.
Thế nhưng sản phẩm bên trong lại không phải thực phẩm chức năng mà chỉ là những viên xê sủi.
Với quy trình chưa đầy một phút thì toàn bộ nguyên liệu để tạo ra một sản phẩm giả.
Chỉ có giá khoảng 15.000 đồng.
Thế nhưng khi bán ra với giá của hàng thật.
Các đối tượng có thể thu lợi bất chính.
Gấp hàng chục lần. Qua tìm hiểu trên internet được biết sản phẩm bán chạy, tôi đã lên mạng tự tìm hiểu công thức và thuê in, nhờ in gửi giao dịch qua mạng để nhận cái hộp in về tự làm ra sản phẩm. Thành phần chính là xê sủi thôi ạ. Xê sủi mua về xong rồi dán nhãn vào thôi ạ.
Còn đây là hai sản phẩm thuốc Stivarga 40 mg và Xarelto.
10 mg, 15 mg và 20 mg là thuốc điều trị ung thư và đông máu.
Song vừa qua, Cục Y tế đã đưa ra công văn để cảnh báo.
Về việc hai loại thuốc trên bị làm giả và đang được bán tràn lan trên thị trường.
Đặc biệt là trên không gian mạng.
Đặt hai loại thuốc cạnh nhau như thế này.
Nếu nhìn qua thì hai sản phẩm khá giống nhau về hình dáng cũng như quy cách đóng gói.
Song quan sát kỹ thì mọi thông tin trên hai sản phẩm đều khác nhau.
Từ bao bì cho đến thông tin bắt buộc phải có trên sản phẩm.
Như giấy phép đăng ký lưu hành hay thông tin về doanh nghiệp nhập khẩu.
Không may phải những các sản phẩm chức năng giả mà người dân dùng thì sẽ ảnh hưởng đầu tiên.
Đó là khi mà người mới có thể khi mới dùng thì có thể ảnh hưởng đến đường tiêu hóa luôn.
Có thể là khi dùng một phát là gây ra những các triệu chứng như là nôn.
Hoặc là đi ngoài hoặc là đau bụng.
Thứ hai là khi mà dùng lâu dài thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái chức năng gan thận.
Có thể là làm tăng men gan.
Lâu nữa thì có thể làm suy gan, suy thận và thậm chí là suy đa thể tạng cũng có thể gặp.
Việc buôn bán thuốc giả trên mạng xã hội phải nói rằng nó không phải là một vấn đề mới.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây chúng ta thấy rằng là dù các lực lượng chức năng đã rất là cố gắng.
Và huy động rất nhiều lực lượng để có thể là tham gia dẹp cái vấn nạn về thuốc giả trên mạng xã hội.
Nhưng mà nó vẫn có dấu hiệu gia tăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã áp dụng biện pháp giữ người trong tình trạng khẩn cấp.
Đối với ông Huỳnh Tấn Đàn, sinh năm 1975, thường trú tại thôn 3, xã Hòa Thuận.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, chỗ ở hiện tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cơ quan chức năng cũng tiến hành khám xét chỗ ở của ông Đàn tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét kho hàng tại đường 23B, thôn 6, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, cơ quan chức năng phát hiện ông Đàn sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Để sản xuất phân bón rồi giả mạo nguồn gốc, xuất xứ, ghi nơi sản xuất trên bao bì là Made in USA.
Khối lượng hàng lên tới hơn 100 tấn với tổng trị giá khoảng trên 1,5 tỷ đồng. Tháng 4 năm.
cơ quan chức năng phát hiện ông đàn sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ ghi nơi sản xuất trên bao bì là made in usa
khối lượng hàng lên tới hơn một trăm linh tấn với tổng trị giá khoảng trên một năm tỷ đồng
Tấn phân bón nghi giả và 30 tấn nguyên liệu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý.
Hàng ngày, trên các mạng xã hội có rất nhiều lời chào bán các loại hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc.
Và trong một thời gian ngắn, lực lượng chức năng cũng liên tiếp bắt và thu giữ số lượng lớn hàng giả, chuẩn bị tuồn ra thị trường.
Để ngăn chặn và tránh hệ lụy xấu của các loại hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi người dân cũng cần cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo này để tránh tiền mất tật mang.